Vào ngày 24 tháng 6 năm 1967, Việt Nam và Campuchia chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao.
Sự kiện chính trị trọng đại này là một mốc son trong lịch sử mối quan hệ đoàn kết, hữu nghị truyền thống, gắn bó nhân dân hai nước.
Góp phần quan trọng vào sự nghiệp giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc của mỗi quốc gia.
Ngày 24 tháng 6 năm 1967, Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa và Vương quốc Campuchia chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao.
Các chiến sĩ quân tình nguyện Việt Nam đã sát cánh cùng các lực lượng vũ trang của mặt trận đoàn kết dân tộc cứu nước Campuchia.
Tiến hành cuộc chiến tranh thần tốc, cứu đất nước và nhân dân Campuchia thoát khỏi thảm họa diệt chủng.
Đưa đến thắng lợi lịch sử vào ngày bảy tháng 1 năm một nghìn chín trăm.
Với thắng lợi lịch sử này, quan hệ láng giềng Việt Nam.
Campuchia đã phát triển lên một giai đoạn mới, gắn bó, tin cậy lẫn nhau. Trong những năm qua.
Nhằm tiếp tục củng cố và phát huy quan hệ láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài.
Việt Nam và Campuchia duy trì thường xuyên các chuyến thăm lẫn nhau của lãnh đạo cấp cao.
Song hành với các hoạt động của lãnh đạo cấp cao hai nước, ngoại giao nhân dân giữa Việt Nam và Campuchia cũng được tăng cường.
Hiện nay, hai nước đang phối hợp triển khai nhiều hoạt động thiết thực chào mừng năm hữu nghị Việt Nam Campuchia hai nghìn.
Và kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao hai nước.
Hợp tác kinh tế giữa Việt Nam và Campuchia cũng được thúc đẩy, mang lại lợi ích cho cả hai nước.
Quý I năm 2017, kim ngạch hai chiều đạt trên 1 tỷ đô la Mỹ, tăng 29,5% so với cùng kỳ năm 2016.
Hiện nay, Việt Nam là nhà đầu tư lớn thứ năm trong tổng số 50 quốc gia và vùng lãnh thổ đầu tư vào Campuchia.
Với 183 dự án, tổng vốn đăng ký là hai.

Với tổng vốn đăng ký hơn 54 triệu đô la Mỹ, đứng thứ 49 trên tổng số 103 quốc gia và vùng lãnh thổ có hoạt động đầu tư tại Việt Nam.
Quan hệ hữu nghị và hợp tác Việt Nam Campuchia còn thể hiện ở sự hợp tác, gắn bó và ủng hộ lẫn nhau.
Tại các diễn đàn quốc tế và khu vực.
Hai bên nhấn mạnh tầm quan trọng của việc bảo vệ và sử dụng bền vững nguồn nước sông Mekong.
Tăng cường hợp tác với các nước trong khuôn khổ tiểu vùng sông Mekong mở rộng GMS.
Ủy hội sông Mekong MRC, Tam giác phát triển ba nước Campuchia, Lào, Việt Nam.
Và hợp tác bốn nước Campuchia, Lào, Myanmar, Việt Nam.
Với lịch sử đoàn kết gắn bó, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện.
Kịp thời giúp đỡ lẫn nhau vô tư, trong sáng và có hiệu quả trong suốt nửa thế kỷ qua.
Quan hệ Việt Nam Campuchia có nhiều tiềm năng để phát triển mạnh mẽ, toàn diện trong thời gian tới.